Chiến khu Vần, xã Việt Hồng, huyện Trấn Yên, ghi dấu nơi thành lập Ban Cán sự Đảng Liên tỉnh Yên Bái, Phú Thọ.
Là tiền thân ra đời của Đảng bộ hai tỉnh sau này.
Tại chiến khu Vần, Ban cán sự Đảng bộ đã lãnh đạo nhân dân Yên Bái.
Trong cuộc khởi nghĩa giành chính quyền mùa thu tháng 8 năm 1945, thắng lợi mà ít đổ máu.
Sau 75 năm, hôm nay chiến khu Vân vẫn còn đó, nhưng quê hương anh hùng ấy đã thực sự đổi thay.
Dành một phần tuổi xuân đi qua chiến đấu bảo vệ Tổ quốc ở chiến trường Tây Nguyên trong kháng chiến chống Mỹ.
Trở về địa phương, cựu chiến binh Trần Văn Thắng, xã Việt Hồng tiếp tục phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Tiên phong đi đầu trên mặt trận kinh tế, tích cực vượt khó làm giàu cho gia đình quê hương.
giành một phần tuổi xuân đi qua chiến đấu bảo vệ tổ quốc ở chiến trường tây nguyên trong kháng chiến chống mỹ

tiên phong đi đầu trên mặt trận kinh tế tích cực vượt khó làm giàu cho gia đình quê hương